các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thông tin vụ tàu cá ở Quảng Bình gặp nạn trên biển gần đây và công tác bảo hộ công dân, bà Hằng dẫn thông tin của các cơ quan chức năng cho biết ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 5.
Bốn tàu cá của tỉnh Quảng Bình cùng 24 ngư dân gặp nạn trên biển.
Các lực lượng chức năng cũng như tàu cá của Việt Nam đã phối hợp với lực lượng tìm kiếm cứu nạn của Trung Quốc.
Tích cực tìm kiếm cứu nạn các ngư dân.
Bà Hằng cho biết, cho đến thời điểm này, các lực lượng đã cứu được 13 ngư dân.
Tìm thấy một ngư dân thiệt mạng và đang tích cực tìm kiếm 10 ngư dân còn lại.
Sau khi nhận được thông tin, Bộ Ngoại giao đã làm việc với Đại sứ quán Trung Quốc tại Hà Nội.
Cũng như chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Bắc Kinh thông tin cho cơ quan tìm kiếm cứu nạn của Trung Quốc.
Đề nghị Trung Quốc tăng cường cử các lực lượng cần thiết để tiến hành cứu nạn, tìm kiếm các ngư dân đang mất tích.
Bà Phạm Thu Hằng cho biết, đến nay cơ quan chức năng của Trung Quốc đã cử phương tiện phối hợp với Việt Nam.
Để hỗ trợ các hoạt động tìm kiếm.
Cơ quan chức năng của Việt Nam đang phối hợp chặt chẽ với phía Trung Quốc.
Để tích cực tìm kiếm cứu nạn ngư dân, theo dõi cập nhật tình hình vụ việc.
Và sẵn sàng các biện pháp bảo hộ công dân tạm thời.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 2 tháng 5, một tàu cá Quảng Bình mang số hiệu QB 92699 TS.
Do ông Nguyễn Đức Trung, chú huyện Bố Trạch, Quảng Bình làm chủ cũng chìm trên biển.
Một thuyền viên trên tàu được một tàu cá địa phương cứu sống, 6 thuyền viên còn lại đang mất tích.
Đến đêm ngày 3 tháng 5, một tàu cá khác mang số hiệu QB 98614 TS.
Bị mất liên lạc trên biển, trên tàu có 5 thuyền viên.
Cũng trong đêm này, hai tàu cá QB 93712 TS và QB 92101 TS gặp nạn và chìm trên biển.
Hai ngư dân trên hai tàu cá này được các tàu địa phương phát hiện, cứu kịp thời để đưa vào bờ.
Tuy nhiên vì sức khỏe yếu, chủ tàu QB 93712 TS là ông BVT, chú huyện Bố Trạch đã tử vong.
Như vậy đến nay đã có 13 ngư dân trên 4 tàu cá gặp nạn đã được cứu.
Một người tử vong, 10 người còn lại đang mất tích.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua, vụ 4 tàu cá bị chìm ở Quảng Bình đã khiến dư luận hết sức xót thương.
Sau 6 ngày gặp nạn, sự sống là mong manh, nhưng từng ngày từng giờ trôi qua.
Người nhà của các nạn nhân vẫn chờ đợi, mong một phép nhiệm màu có thể đến.
Căn nhà cấp 4 nằm cạnh cửa danh ở tổ dân phố Tân Mỹ, phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Của chị Nguyễn Thị Thủy, 51 tuổi.
Có đông người tới động viên chia sẻ với gia đình.
Tiếng khóc xé lòng của chị khiến những người chứng kiến không thể cầm lòng.
Chị Nguyễn Thị Thùy là vợ của anh Phan Thanh Hùng, thuyền trưởng.
Và là chị gái anh Nguyễn Ngọc Hà, là máy trưởng của tàu cá QB 98614 TS.
Bị mất liên lạc vào tối ngày 3 tháng 5.
Tàu cá của anh Hùng có tất cả 5 thuyền viên.
Sau 3 ngày lênh đênh trên biển, anh Hà là người đầu tiên được một tàu cá cứu sống và đưa vào bờ.

Sau khi thuyền cập bến, anh đã đi thẳng đến nhà chị gái để báo việc anh rể có thể đã mất.
Nhận tin từ em trai, chị Thủy không ngất, gia đình phải đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Vợ chồng chị Thủy có hai người con hiện đang đi xuất khẩu lao động.
Từ ngày nhận được tin thuyền của bố bị rông lốc đánh chìm.
Các cháu cũng đứng ngồi không yên, ai cũng mong có phép màu.
Ông Nguyễn Minh Phụng, anh rể của anh Hùng, cho biết từ khi chính quyền địa phương.
Thông báo tàu cá của em ông gặp nạn và mất liên lạc.
Gia đình ông bùn rùn hết tay chân.
Chị Thủy khóc ngất, liên tục gọi tên chồng trong đau đớn.
Chứng kiến cảnh ấy không ai có thể cầm lòng được.
Nằm cách nhà vợ chồng chị Thủy không xa, bốn người con của ông Nguyễn Văn Thì.
Tuổi, thuyền viên đang mất tích trên tàu cá QB 96814 TS.
Cũng như đang ngồi trên đống lửa với hy vọng một phép màu đưa cha trở về an toàn.
Chị Nguyễn Hồng Loan, con gái ngư dân Nguyễn Văn Thì kể lại.
Sáng ngày 4 tháng 5, chị mới biết tin.
Tàu cá của bà bị nạn, cả gia đình ai cũng mong ngóng chờ đợi.
Chị Loan buồn bã cho biết, ba chị đi biển đến nay cũng được hơn 30 năm.
Mấy năm trước, thấy tuổi cao sức yếu, ông đã bán tàu vì không thể gánh vác nổi.
Từ đó ông đi biển cùng những người bạn thuyền khác.
Khi biết tàu bà gặp nạn và không thể liên lạc.
Cả nhà chị lồng như lửa đốt, mong mỏi lớn nhất lúc này của gia đình.
Là có một phép màu phù hộ bà chị vẫn an toàn.
Nghe tin có bạn cùng thuyền con trai được cứu và cập bến an toàn.
Ông Nguyễn Văn Lương ở tổ dân phố Xuân Lộc, phường Quảng Phúc.
Bố của thuyền viên bị nạn Nguyễn Trung Bảo, sinh năm 2006.
Đã có mặt tại trạm kiểm soát đồn biên phòng Giành.
Thuộc đồn biên phòng của cửa Càng Danh rất sớm.
Ông đi vào đi ra để được gặp thuyền viên Hoàng Đăng Dung.
Sinh năm 1996 ở xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch.
Thuyền viên trên tàu QB 92699 TS.
Người đàn ông rắn giỏi, bàn tay thô ráp.
Ánh mắt tỏ rõ sự thất vọng.
Khi nghe bạn thuyền của con trai báo có thể Bảo đã không còn.
Anh Lương cho biết, Bảo là con trai út.
Đã nghỉ học theo ba đi biển từ năm 12 tuổi.
Anh Lương Bùi Ngùi cho biết đây là chuyến biển đầu tiên.
Bảo đi theo bạn thuyền ở xã Đức Trạch.
Kể từ khi biết tin tàu bị chìm, đến nay đã 6 ngày trôi qua.
Giờ gia đình chỉ mong cho phép màu nào đó có thể xảy ra với con mà thôi.
Trước đó, từ ngày 2 tháng 5 đến ngày 3 tháng 5.
Trong lúc đánh cá trên biển.
Bốn tàu cá ở Quảng Bình có tổng cộng 24 ngư dân gặp tai nạn do rông lốc.
Trong đó có 3 tàu bị chìm, một tàu mất liên lạc.
Cụ thể khoảng 14 giờ ngày 2 tháng 5.
Tàu cá QB 92699 TS của ông Nguyễn Đức Trung.
Trú tại thị xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, Quảng Bình.
Phát đi thông báo tàu gặp nạn và cung cấp vị trí tàu cá trên biển.
Lúc này, trên tàu có 7 người.
Ngư dân Hoàng Đăng Dung là thuyền viên duy nhất trên tàu gặp nạn.
Được tàu cá.
Ở thị xã Ba Đồn, Quảng Bình cứu. 6 thuyền viên còn lại bị mất tích.
Cùng ngày, tàu cá QB 98768 TS của ông Lê Văn Chiến.
Chú phường Quảng Phúc xuất bến tại cửa danh với 5 thuyền viên.
Sau đó bị chìm.
Rất may, sau khi xảy ra sự việc, tàu cá QB 98770 TS của ông Nguyễn Văn Phương.
Chú phường Quảng Phúc phát hiện và cứu sống được cả năm thuyền viên.
Tiếp đó đêm ngày 3 tháng 5, tàu cá QB 98614 TS của ông Phan Thanh Hùng.
Chú phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn, mất liên lạc khi đang đánh bắt trên biển cùng với năm thuyền viên.
Cùng thời điểm trên, tàu cá QB 93712 TS do ông Phạm Văn Trung.
Chú xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch làm thuyền trưởng, ra khơi thì gặp nạn khiến tàu chìm.
May mắn cả 7 thuyền viên gặp nạn được tàu cá khác phát hiện đưa lên thuyền.
Đến thời điểm hiện tại, lực lượng chức năng đã phối hợp với chính quyền các địa phương.
Cùng các tàu cá đánh bắt trên biển tổ chức tìm kiếm cứu vớt được 14 người để đưa vào bờ.
Một ngư dân đã tử vong, 10 ngư dân vẫn đang mất tích.
Ngày 7 tháng 5, sau thời gian dài hỗ trợ lực lượng chức năng tìm kiếm các ngư dân bị nạn trên biển.
Tàu cá QB 92049 TS của ông Nguyễn Xuân Đức, chú xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, Quảng Bình.
Cập bến Cửa Gianh, đưa ba ngư dân bị nạn trở về bờ an toàn.
Trên bờ rất đông người thân của ngư dân Lê Văn Chiến, sinh năm.
1984, Nguyễn Văn Sơn sinh năm 1991, cùng chú ở phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn, Quảng Bình bật khóc.
Vui mừng khi nhìn thấy các anh trở về.
Ngư dân Chiến và Sơn đều là thuyền viên trên tàu cá mang số hiệu QB 98768 TS.
Cùng trong chuyến hành trình trở về này còn có ngư dân Hoàng Đăng Dung.
Sinh năm 1996, chú xã Đức Trạch, thuyền viên trên tàu QB 926.
sáng cùng ngày đồn biên phòng của quốc gia nguyễn văn sơn
Đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Danh cũng tiếp nhận ngư dân Nguyễn Ngọc Hà.
Sinh năm 1984, trú phường Quảng Phúc, thuyền viên trên tàu cá QB 98614 TS bị mất liên lạc tối ngày 3 tháng 5.
Khi được mọi người dìu lên bờ, trên khuôn mặt anh Lê Văn Chiến vẫn chưa hết bàng hoàng về những gì đã trải qua.
Trận cuồng phong hiện rõ nét như mới xảy ra với anh và bạn thuyền.
Anh Chiến là thuyền trưởng tàu QB 98678 TS kể lại.
Ngày 29 tháng 4, sau khi chuẩn bị đủ ngư cụ.
Nhiên liệu cùng lương thực, anh cùng năm bạn thuyền rời bến.
Sau nhiều năm dài thường xuyên lênh đênh trên biển, chứng kiến và trải qua nhiều lần biển dậy sóng.
Anh Chiến không nghĩ lần này ra khơi sẽ gặp nạn.
Trưa ngày 2 tháng 5, vùng biển tàu neo đậu bỗng nhiên có một cơn lốc lớn kéo đến bất ngờ khiến mặt biển dậy sóng.
Thuyền trao đảo rồi chìm dần.
Sự việc xảy ra quá nhanh, những ngư dân chỉ biết bấu víu vào bất cứ vật nổi gần đó rồi nhảy xuống biển.
Thuyền trưởng tàu QB 98678.
Cho biết khi anh và mọi người đang thả neo nghỉ ngơi, cơn mưa kèm lốc lớn kéo tới.
Biển dậy sóng dữ dội khiến tàu trao đảo.
Chỉ trong tích tắc, con tàu bị nhấn chìm, mọi người nhanh chóng nhảy xuống nước, không kịp mở máy báo cứu hộ.
May mắn lúc này, anh Chiến vớ được xô nước rồi lật ngược làm phao cứu sinh.
Giữa mênh mông biển cả, hy vọng cho sự sống của anh cùng các bạn thuyền vô cùng mong manh.
Lênh đênh vô định, không nước ngọt, không thức ăn.
Cổ họng bỏng rát, họ chỉ biết bám víu vật nổi và cầu mong có tàu bạn phát hiện và cứu giúp.
Anh Chiến cho hay, anh xác định chắc chắn sẽ không sống nổi vì đói, khát, trời lạnh lênh đênh giữa biển cả mênh mông.
May mắn thay, sau 24 giờ bám trụ, anh Chiến cùng 4 thuyền viên đang kiệt sức.
Thì được tàu cá QB 98770 của ông Nguyễn Văn Phương, chú phường Quảng Phúc phát hiện đưa lên tàu sơ cứu.
Ngay khi nghe tin cháu về, ông Nguyễn Văn Thuận, cậu ruột của anh Lê Văn Chiến.
Đã được người này đẩy xe lăn tới đồn biên phòng chờ đón cháu.
Ông Thuận cho biết, Chiến cũng như những người đàn ông khác ở địa phương cứ lớn lên là theo cha ông đi nghề biển.
Là thuyền viên duy nhất trên tàu QB 92699 TS được phát hiện đưa về bờ cho đến hiện tại.
Anh Hoàng Đăng Dung cầu mong cho 6 ngư dân khác cùng thuyền vẫn bình an và chờ được lực lượng chức năng.
Thuyền bạn phát hiện cứu giúp.
Theo ngư dân Hoàng Đăng Dung, ngày 2 tháng 5.
Khi 7 thuyền viên trên tàu cá QB 92699 TS đang làm việc, bất ngờ mưa gió mù mịt kéo đến đánh chìm tàu.
Rất may, mọi người kịp thời phát hiện báo tàu gặp nạn và cung cấp vị trí tàu chìm trên biển.
Anh Dung cho biết, tầm buổi trưa, một cơn mưa kèm lốc kéo qua, tàu của anh bị nhấn chìm.
Trong thời gian rất ngắn, anh nhảy ra khỏi tàu, mỗi người lạc trôi một hướng.
2 giờ sau, anh may mắn được tàu bạn phát hiện cứu vớt.
Anh Dung may mắn được tàu cá ở thị xã Ba Đồn phát hiện.
Cứu sống, 6 thuyền viên còn lại mất tích.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.